Công an xã Tân Bằng, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau vừa bắt giữ đối tượng Vương Việt Sang sinh năm.
Sinh năm 1997, ngụ tại khóm 3, thị trấn Thới Bình, huyện Thới Bình.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Và điều đáng nói là đối tượng rất liều lĩnh ra tay thực hiện hành vi.
Ngay cả khi trong nhà có nhiều người.
Vào trưa ngày 29 tháng 3, lợi dụng lúc gia đình anh út em ngủ say.
Vương Việt Sang đã đột nhập vào và lấy đi một điện thoại di động.
Nhiều vòng vàng, dây chuyền và nhẫn trị giá trên 150 triệu đồng.
Sau 24 giờ gây án, lực lượng công an đã bắt giữ được Vương Việt Sang.
Khi đối tượng đang tìm cách lẩn trốn cùng với tăng vật của vụ án.
Được biết Sang là đối tượng từng có 3 tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và trộm cắp tài sản vừa mới ra tù.